Liên quan đến vụ án mạng nghiêm trọng đã xảy ra vào dạng sáng nay ngày 17 tháng 7 tại thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh khiến một người tử vong.
Công an thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh cho biết là nghi phạm đã bị bắt và đang lẩn trốn tại xã Quảng Minh, huyện Hải Hà.
Vụ việc xảy ra vào khoảng h 30 phút cùng ngày trên đường Trần Nhân Tông, phường Hải Hòa.
Nạn nhân làm nghề phun xăm thẩm mỹ tại phòng trọ của mình.
Cơ quan chức năng đã trích xuất hệ thống camera của nhà dân ở gần hiện trường thì thấy nạn nhân chạy ra khỏi quán với vết rách trên cổ.
Đối tượng là nam giới chạy ra sau theo hướng vòng xuyến Trà Cổ.
Khi nạn nhân di chuyển được khoảng hơn 70 mét thì gục ngã xuống đường.
Khám nghiệm hiện trường, nạn nhân bị dao đâm vào cổ dẫn đến tử vong.
Chỉ sau gần 12 giờ gây án và bỏ trốn, công an thành phố Móng Cái đã phối hợp với các đơn vị liên quan khoanh vùng và bắt giữ được nghi phạm khi đang lẩn trốn tại huyện Hải Hà.
Qua công tác trinh sát vào ngày 16 tháng 7, Công an huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình đã bắt quả tang hai đối tượng tàng trữ trái phép một bánh heroin.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Đỗ Quốc Đạt sinh năm 1987 và Đỗ Văn Trung sinh năm 1970, bị bắt quả tang khi đang tàng trữ trái phép một bánh heroin tại nhà nghỉ Tuấn Kiệt thuộc xóm 10 xã Yên Lộc, huyện Kim Sơn.
Đạt và Trung khai nhận đã mua số ma túy trên ở thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam với giá 80 triệu đồng về để sử dụng.
đỗ quốc đạt đã có một tiền án
Một tiền án về tội cưỡng đoạt tài sản.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình đang tiếp tục điều tra để xử lý theo quy định của pháp luật.
Mới đây tại xã Pùng Luông, Tòa án Nhân dân huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái đã xét xử lưu động vụ án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng vào ngày 19 tháng 4 năm 2022, tại bản Ngã Ba Kim, xã Púng Lung, huyện Mù Cang Chải, bị cáo Giàng Thị Dở sinh năm 1970.
Trú tại bản Làng Sang, xã Nậm Khắt đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy thì bị đội cảnh sát điều tra tội phạm ma túy công an huyện Mù Cang Chải phát hiện và bắt giữ.
Tăng vật thu giữ được gồm 9 gói ni lông màu xanh, bên trong có chứa chất bột màu trắng và nhiều viên nén màu hồng cùng 1.700.000 đồng tiền mặt.
Tại phiên tòa, bị cáo Giàng Thị Dở đã khai nhận những hành vi phạm tội của mình.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Giàng Thị Dở 7 năm 6 tháng tù giam về tội mua bán trái phép chất ma túy. Mới đây, hội
Tiêu hủy công an tỉnh Lào Cai đã tiến hành tiêu hủy 3 lô hàng do phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh phối hợp cùng đội quản lý thị trường số 5.
Cục Quản lý Thị trường tỉnh Lào Cai kiểm tra và thu giữ trong tháng 6 năm 2022.
Cụ thể, trong tháng 6 năm 2022, tổ công tác đã liên tiếp kiểm tra và thu giữ ba lô hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Gồm 311 thịt động vật xấy khô, 92 hộp trái cây hỗn hợp dạng mứt loại 5 kg một hộp, 44 cây thuốc lá nhập lậu.
Qua kiểm tra, chủ của các lô hàng kể trên không xuất trình được giấy tờ chứng minh rõ nguồn gốc của lô hàng.
Nên lực lượng chức năng đã lập biên bản tạm giữ và xử lý hành chính, tiến hành tiêu hủy toàn bộ số hàng trên theo đúng quy định của pháp luật.
Công an huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội cho biết đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ thuộc Công an thành phố Hà Nội điều tra làm rõ vụ một thanh niên bị chém đứt lìa chân.
Cơ quan công an xác định vào khoảng 17 h 35 phút ngày 15 tháng 7, có hai đối tượng bịt kín mặt.
Trong đó có một đối tượng mặc áo chống nắng màu đen và một đối tượng mặc áo chống nắng dạng Grab đi trên một xe máy kiểu dáng Honda Way xuất hiện trên đường.
Khi đến đoạn quán trà chanh Suti tại thôn Vân La, xã Hồng Vân, huyện Thường Tín, đối tượng ngồi phía sau đã xuống xe dùng hung khí chém đứt lìa chân anh Hà.
Sau khi sự việc xảy ra, nạn nhân đã được người dân đưa đi cấp cứu tại bệnh viện Việt Đức trong tình trạng thương tích nặng.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra và giải quyết theo thẩm quyền.
Liên quan tới hành vi vận chuyển.
Trái phép chất ma túy.
Tại Điện Biên, Công an huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên chủ trì phối hợp với Cục Hải quan tỉnh vừa phá thành công chuyên án bắt một đối tượng và thu 10 bánh heroin và 18.000 viên ma túy tổng hợp.
Tại khu vực bản Cang, xã Triềng Sơ, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên, tổ công tác phối hợp đã bắt quả tang đối tượng Lầu A Co sinh năm 1995.
chú tệ xã Triềng Sơ, huyện Điện Biên Đông, đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu tại chỗ gồm 10 bánh heroin, 18 viên ma túy tổng hợp, một xe máy, một điện thoại di động.
Bước đầu đấu tranh khai thác, Lầu A Co khai nhận mua số ma túy trên của một đối tượng ở Myanmar đang mang đi tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Cũng với hành vi tương tự, đối tượng La Xuân Vinh, 29 tuổi, trú tại phường 4, thành phố Đà Lạt, vừa bị công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng bắt quả tang vì tàng trữ ma túy.
Đối tượng này từng có tiền án về tội cướp tài sản, giết người.
Trong quá trình tuần tra trên đường Phan Bội Châu, tổ công tác bất ngờ kiểm tra La Xuân Vinh đang điều khiển xe mô tô có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Phát hiện trong người Vinh có một túi ni lông màu đen chứa chất tinh thể màu trắng.
Tại cơ quan công an, Vinh khai nhận bản thân là đối tượng nghiện ma túy và túi ni lông có chứa chất tinh thể màu trắng là ma túy đá mua về để sử dụng.
Ngoài ra đối tượng từng có tiền án về tội cướp tài sản, giết người. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Ngày hôm nay ngày 17 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang đã tống đạt quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với Nguyễn Minh Hoàng, 33 tuổi, tạm trú tại ấp Suối Mây, xã Dương Tơ, tp Phú Quốc về hành vi cướp giật tài sản.
Tại cơ quan điều tra, Hoàng khai nhận vào chiều ngày 15 tháng 7, do cần tiền trả nợ và tiêu xài nên đã nảy sinh ý định chạy xe máy đi cướp giật tài sản.
Hai giờ cùng ngày khi đi đến đường Trần Phú, phường Dương Đông, Hoàng đã phát hiện bà Đặng Thị Đăng, 56 tuổi.
Đang đi đổ rác có đeo dây chuyền vàng. Hoàng tiếp cận nạn nhân, giả vờ hỏi đường, rồi bất ngờ giật sợi dây chuyền đang đeo trên cổ của bà Đang, rồi tăng ga tẩu thoát.
Sau khi cướp giật tài sản xong, Hoàng về phòng trọ cất giấu. Đến sáng ngày hôm sau, Hoàng đem tài sản đã cướp được đến một tiệm vàng trên đường Nguyễn Trung Trực, phường Dương Đông để bán thì bị phát hiện bắt giữ.
Đối tượng khai nhận trước đó đã từng thực hiện hai vụ cướp giật tài sản khác tại phường Dương Đông cũng với thủ đoạn tương tự.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội vừa triệt xóa ổ nhóm đối tượng chơi bời lêu lỏng gây ra nhiều vụ cướp tài sản vào lúc rạng sáng tại hai địa bàn là huyện Hoài Đức và Quốc Oai với tính chất manh động và táo tợn.
Bên cạnh đó cũng đã thu giữ toàn bộ hung khí gồm tuyếp sắt gắn dao nhọn và dao bầu cùng hai xe máy là phương tiện di chuyển. Và phóng viên ANTV đã có phản ánh ngay sau đây.
Năm đối tượng trong ổ nhóm này gồm Lương Tài Thực sinh năm 2006, trú tại xã Thạch Thán, huyện Quốc Oai.
Đinh Doãn Phúc sinh năm 2004, Phạm Tuấn Anh sinh năm 2007, Nguyễn Bá Thành sinh năm 2006, cùng trú tại xã Kim Trung, huyện Hoài Đức và Cao Quang Tùng sinh năm 2006, trú tại Trạm Trôi, huyện Hoài Đức.
Sự bốc đồng của tuổi trẻ cùng với việc thiếu hiểu biết về pháp luật, các đối tượng đã rủ nhau đi cướp tài sản.
Lúc đầu bọn cháu đi chơi với nhau bình thường, xong rồi cháu mới kiểu trêu trêu các bạn ấy thôi là hay là đi cướp đi.
Xong rồi các bạn ý cũng đồng ý.
Thế là bọn cháu về nhà lấy phóng lợn đi cướp ạ.
Lúc đầu bọn cháu đi, bọn cháu cũng không có kế hoạch gì.
Kiểu cứ đi ra đoạn đê là vắng vắng gặp.
Người nào cướp được thì cướp thôi ạ.
Bọn cháu chỉ lấy tiền thôi, còn cùng lắm là điện thoại thôi.
Không cướp cái gì khác.
Theo báo cáo điều tra.
Liên tiếp trong các ngày 12, 13 tháng 7.
Trên địa bàn hai huyện Quốc Oai và Hoài Đức, Hà Nội.
Xảy ra các vụ cướp tài sản.
Với tính chất manh động.
Các đối tượng điều khiển hai xe máy.
Mang theo hung khí là tuyếp sắt.
Gắn dao nhọn, dao bầu.
Chặn người đi bán hàng lúc rạng sáng.
Để đe dọa cướp tài sản.
Ngay sau khi nhận được thông tin.
Phòng Cảnh sát hình sự đã phối hợp với 8 đơn vị địa bàn.
Giáp danh triển khai lực lượng.
Tổ chức điều tra truy bắt nhóm đối tượng.
Đấu tranh khai thác, cơ quan công an làm rõ.
Ổ nhóm này đã gây ra 9 vụ cướp tài sản.
Trên địa bàn hai huyện Quốc Oai, Hoài Đức.
Với cùng thủ đoạn.
Quá trình bắt giữ và đấu tranh khai thác.
Với các đối tượng này.
Thì chúng tôi cũng đã làm rõ.
Đây là các cái thanh thiếu niên.
Đều chưa đủ 18 tuổi.
Và thường bỏ nhà.
Tụ tập thành các cái nhóm.
Sống bầy đàn.
Trong nhà nghỉ.
Hoặc là tụ tập ở các cái quán.
Game internet vào ban đêm.
Chơi bời lêu lổng.
Khi không có tiền.
Thì rủ nhau đi cướp tài sản.
Vì vậy là tôi cũng đề nghị là.
Chính quyền địa phương.
để đối tượng
Đặc biệt là những cái nơi.
Mà có các cái quán game hoạt động.
Thì phải thường xuyên kiểm tra.
Nhắc nhở, giám sát.
Không được hoạt động quá giờ.
Đối với những cái trường hợp nào mà.
Cố tình vi phạm.
Hoặc là đã nhắc nhở nhiều lần.
Thì cần thiết phải thu hồi giấy phép.
Hiện lực lượng công an.
Đã thu giữ toàn bộ tang vật liên quan.
Đồng thời tiếp tục mở rộng điều tra.
Xử lý nhóm đối tượng.
Vào ngày 16 tháng 7.
Công an huyện Ninh Phước.
Tỉnh Ninh Thuận.
Đang tạm giữ hình sự đối tượng Phạm Văn Thuận, 49.
Tuổi ở thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Để điều tra và làm rõ.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào tháng 5 năm 2022.
Phạm Văn Thuận làm quen với gia đình anh Lê Dũng Tiến.
Ở xã Lợi Hải, huyện Thuận Bắc, tỉnh Ninh Thuận.
Thấy gia đình anh Tiến cần làm hồ sơ đăng ký.
Quyền sử dụng đất.
Nên Thuận đã tự nhận là cán bộ đang công tác.
Tại Bộ Công an.
Có quen biết với nhiều cán bộ Sở Tài nguyên Môi trường.
Tỉnh Ninh Thuận.
Và lãnh đạo chính quyền xã Lợi Hải.
Tin tưởng Phạm Văn Thuận.
Anh Tiến đã đưa 3 triệu 500 ngàn đồng.
Theo yêu cầu của Thuận để Thuận lo hồ sơ giấy tờ cho mình.
Sau khoảng 2 tháng.
Anh Tiến đến ubnd xã để hỏi.
Về hồ sơ đăng ký đất của mình.
Thì được thông báo là không nhận được hồ sơ nào có liên quan.
Và gọi cho Thuận thì không được.
Lúc này anh Tiến mới biết mình bị lừa.
Nên đã trình báo cơ quan công an.
Qua điều tra cùng với thủ đoạn trên.
Phạm Văn Thuận đã lừa đảo chiếm đoạt hơn 8 triệu đồng.
Của một người phụ nữ tại huyện Thuận Bắc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ninh Phước.
Đang mở rộng điều tra vụ án.
Và đề nghị ai là bị hại của Phạm Văn Thuận.
Thì liên hệ tới công an huyện Ninh Phước.
Tỉnh Ninh Thuận để trình báo vụ việc.
Thưa quý vị, chỉ là những lao động phổ thông.
Nhưng nhiều người dân ở vùng cao tỉnh Lào Cai.
Được chào mời sang làm việc tại Campuchia.
Với mức lương hàng chục triệu đồng.
Thực tế thì đây chỉ là chiêu trò.
Của những kẻ lừa đảo.
Lợi dụng sự nhẹ dạ cả tin của người dân.
Nhằm mục đích cuối cùng là ép buộc người nhà của họ.
Nộp tiền để chuộc người về.
Phản ánh ngay sau đây tại Lào Cai.
Tin vào lời hứa hẹn của các đối tượng.
Mới quen trên mạng xã hội.
Thanh niên này đã vượt cả nghìn cây số sang Campuchia.
Với hy vọng đổi đời.
Nhưng việc nhẹ lương cao như lời hứa.
Thực tế lại là đi dụ dỗ người khác tham gia đánh bạc.
Dù biết bản thân bị sập bẫy lừa đảo.
Nhưng muốn xin nghỉ việc cũng không hề dễ dàng.
Ngoài những trận đòn roi.
Các đối tượng này còn bắt nạn nhân gọi điện.
Về cho người nhà, chuyển tiền sang mới thả người.
Máy tính chơi game các kiểu thôi, sang bên đấy thì mình mới biết là chỉ là người lừa mình, lừa vào người khác vào chơi game. Sang bên đấy chỉ là mình cũng là một thành phần lừa đảo luôn. Trước thì nó mở một.
100 triệu thôi. Xong mấy tháng sau, mấy tháng sau này bảo là 101. Em hai em cậu đi vay ngân hàng về cho.
Xong mới có tiền gửi.
Đi xong mới được về đấy.
Xã Quang Kim, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai.
Là địa bàn được ghi nhận.
Có nhiều nạn nhân bị lừa đảo nhất.
Theo lãnh đạo xã thì đã có 85 người.
Bị lừa sang Campuchia.
Hầu hết những người này còn trẻ.
Thậm chí rất trẻ nên dễ bị các đối tượng lừa đảo.
Thực tế là công dân đi làm.
Thuê thì cũng không báo cho gia đình.
Cũng không báo.
không báo cho gia đình
Và tự ý đi sang sau khi sang Campuchia.
Thì mới liên lạc với gia đình.
Thì gia đình mới biết được rằng là.
Đi làm thuê ở Campuchia.
Thứ hai là công dân không đi không theo đường chính ngạch.
Và không đăng ký.
Do vậy là cũng rất khó khăn.
Trong công tác quản lý của công an xã.
Theo thống kê của Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Lào Cai.
Đến nay có khoảng 200 người trên địa bàn.
Chủ yếu là ở vùng sâu vùng xa.
Bị lừa sang Campuchia.
Họ được lập một tài khoản trên mạng xã hội.
Để tiếp tục lừa người khác.
Ở Việt Nam tham gia đánh bạc.
Phải làm việc 12 tiếng mỗi ngày.
Nếu không đạt được số người tham gia.
Họ sẽ bị cộng dồn vào các tháng tiếp theo.
Nếu không chịu nổi áp lực.
Muốn bỏ việc thì phải gọi người nhà gửi tiền sang để về.
Người lao động.
Thì chúng tôi cũng khuyên.
Là hết sức cảnh giác.
Và không nghe theo các cái.
Và đăng tải ở trên các cái mạng xã hội.
Khi có nhu cầu.
Tìm việc làm.
Và đặc biệt là muốn đi làm việc.
Ra nước ngoài.
Thì cần phải tìm đến các cái doanh nghiệp.
Các cái đơn vị.
Mà được cấp phép.
Về cái đưa người lao động đi xuất khẩu.
Không có tiền.
Hoặc không muốn người nhà biết.
Nên còn rất nhiều người mắc kẹt tại Campuchia.
Thời gian càng kéo dài.
Đồng nghĩa tiền chuộc sau này sẽ càng cao.
Để tránh bị lừa đảo.
Người dân nên cẩn trọng trước các thông tin tuyển dụng.
Và tìm kiếm việc làm.
Tại các trung tâm uy tín thuộc quản lý của nhà nước.
Tránh tiền mất tật mang.
Đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội đánh bạc. Đối tượng Trương Hoàng Vũ sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại thôn Sao Vàng,
Xã Hoàng Phụ, huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa, cao 1m65.
Và có nốt ruồi cách 1 cm trên sau đuôi mắt phải. Đối tượng Phạm Thị Nhung sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú tại thôn Hương Sơn.
Xã Ngọc Khê, huyện Ngọc Lạc, tỉnh Thanh Hóa.
Và có nốt ruồi ngay sơn căn.
Và đối tượng Lê Văn Trinh.
Sinh năm 1974.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Hoàng Kim.
Xã Xuân Sinh, huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Và có nốt ruồi cách 1,1 cm.
trên trước cánh mũi phải.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.

Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin.
Hãy báo ngay cho chúng tôi.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.